Hiện công an huyện Bù Đốp đang củng cố hồ sơ để xử lý Thảo và những người có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân trong quá trình sử dụng mạng xã hội phải hết sức cảnh giác, không để lòng tốt của mình bị người khác lợi dụng. Bây giờ thì nghe.